Chị HM 40 tuổi, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội, đi tiểu sát buốt, gây khó chịu, nên đã vào hiệu thuốc kể bệnh.
Nhân viên nhà thuốc bán cho chị đơn thuốc, chỉ sau 2 ngày sử dụng, triệu chứng tiểu buốt, tiểu rắt đã không còn.
Đơn thuốc này chỉ có 4 loại, bao gồm Nospa, Triamcinolone Tablets BP 4 mg, Ciprofloxacin 500 g và Miclacol Blue.
Tuy nhiên sau đó vài ngày, chị tiếp tục xuất hiện lại triệu chứng tiểu buốt.
Người phụ nữ này băn khoăn không biết có nên tiếp tục uống thuốc đã mua hay không.
Chị đến Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội khám và tư vấn.
Xem đơn thuốc chị M đã uống, các bác sĩ không quá bất ngờ vì đây là đơn thuốc kê cho đủ thứ bệnh.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Bảy, trưởng khoa nội tiết đái tháo đường Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Đây là đơn thuốc phổ biến được dược sĩ hoặc người dân truyền tay nhau.
Bao gồm các thuốc giãn cơ trơn, corticoid mạnh, kháng sinh và thuốc sát trùng, hiệu quả tức thì.
Ông NVT, 67 tuổi, trú tại Gia Lâm, Hà Nội cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Trước đó, ông đau đầu gối, thậm chí không đi lại được.
Tại bệnh viện, bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị thoái hóa và kê đơn thuốc uống.
Tuy nhiên, các loại thuốc này hiệu quả chậm hơn so với đơn ông tự mua ở nhà thuốc.
Do đó mỗi lần đau đầu gối, ông lại ra hiệu thuốc và được bán cho ba bốn loại khác nhau.
Và chỉ 4 đến 5 ngày sau là đỡ đau, đi lại bình thường.
Dù vậy, sau khi ngưng thuốc, tình trạng đau lại xuất hiện nên ông Tê trung thành với các loại thuốc này.
Khi trên da tay xuất hiện các vết bầm tím, mặt tích nước, bụng to, chân tay teo lại, ông đến bệnh viện khám.
Kết quả, cortisol trong máu tăng cao đột biến, đái tháo đường, suy tuyến thượng thận do lạm dụng thuốc corticoid.
Ông Tê chia sẻ, thuốc giảm triệu chứng nhanh, ho đờm uống cũng khỏi.
Ông còn khen và chia sẻ cho nhiều người trong khu phố cùng dùng.
Đơn thuốc như trên được các bác sĩ gọi là đơn thuốc quốc dân dành cho nhiều bệnh khác nhau.
Như người bị viêm da, thấp khớp, hen phế quản, tắc nghẽn phổi mãn tính, viêm tuyến giáp, sỏi thận, đái máu, dị ứng.
Vì chứa kháng viêm kháng sinh mạnh nên người bệnh giảm triệu chứng rõ rệt nhưng không trị được căn nguyên của bệnh.
Hàng tuần trong khoa nội tiết đái tháo đường Bệnh viện Bạch Mai đều tiếp nhận 2 đến 3 bệnh nhân bị suy thượng thận.
Đến khám với những biểu hiện như mệt, đau mỏi xương khớp hay phù, tăng cân.
Một số bệnh nhân đã qua nhiều phòng khám trong thời gian dài, không có chẩn đoán chính xác.
Hỏi qua tiền sử, bệnh nhân đều sử dụng các thuốc như trị đau xương khớp, hen phế quản, dị ứng.
Tại Việt Nam, mọi người dân đều có thể tự mua được các thuốc này theo cách mách bảo của người khác.
Dưới các dạng bào chế bôi, hít, uống, tiêm và trộn lẫn vào nhiều loại thuốc đông y được quảng cáo chữa bách bệnh.
Theo bác sĩ Bảy, người bệnh dùng thuốc vô tội vạ đã gây rất nhiều tác dụng phụ nguy hiểm như đái tháo đường.
Tăng huyết áp, viêm loét dạ dày, đục thủy tinh thể, loãng xương, gãy xương, xuất huyết dưới da.
Hoại tử chỏm xương đùi, hạ kali máu, dễ bị nhiễm trùng và các vết loét lâu liền, thậm chí rối loạn tâm thần.
Tác dụng phụ nguy hiểm nhất của lạm dụng corticoid là suy tuyến thượng thận với các biểu hiện mệt mỏi thường xuyên.
Huyết áp thấp có thể tụt huyết áp và đã có trường hợp tử vong.
Ngoài ra, lạm dụng kháng sinh còn dẫn tới kháng kháng sinh, làm suy giảm khả năng miễn dịch của cơ thể.
Nếu mắc các bệnh nhiễm trùng sẽ khó điều trị hơn.
Bác sĩ Bảy bức xúc. Do sử dụng các đơn thuốc quốc dân, bác sĩ chuyển nhiễm, thận nội tiết sẽ có thêm công việc.
Vì một số bệnh nhân cần điều trị dài ngày do kháng kháng sinh, suy tuyến thượng thận, nhiễm trùng kéo dài.
Từ trước đến nay, nhiều người thường có thói quen tự ý dùng thuốc mỗi khi mắc phải một số triệu chứng thông thường.
Như ho sốt, đau đầu, mất ngủ, cảm thấy không được khỏe.
Điều đó có thể không gây nguy hiểm vì hầu hết là bệnh nhẹ.
Tuy nhiên, việc này cũng có thể rất nguy hiểm do những tác hại không thể lường trước được.
Trong đó dị ứng thuốc, tương tác bất lợi giữa các thuốc với nhau hoặc thuốc làm che lấp các triệu chứng.
Nên không thể phát hiện sớm những căn bệnh nguy hiểm có những biểu hiện ban đầu giống như những bệnh thông thường khác.
Việc quá tải ở các cơ sở y tế, bận rộn trong công việc, sự thuận tiện và dễ dàng trong việc tự mua thuốc.
Sự phát triển của mạng xã hội càng khiến nhiều người mắc phải thói quen nguy hiểm này.
Tự ý dùng thuốc không đúng cách, không đúng bệnh hoặc thói quen mua thuốc theo tòa cũ không được theo dõi của bác sĩ.
Có thể gây kháng thuốc, sốc thuốc, nguy hiểm tới tính mạng.
Các tác dụng phụ không mong muốn, dối loạn chức năng của các cơ quan không hồi phục.
Thậm chí có thể làm bỏ sót các bệnh nguy hiểm.
Sử dụng bừa bãi thuốc kháng sinh không đúng liều, không đúng bệnh, dễ gây ra tình trạng kháng thuốc, đa kháng thuốc.
Đến khi thực sự cần thiết thì thuốc kháng sinh này không còn hiệu quả, làm khó khăn và thất bại trong điều trị.
Các nhóm thuốc giảm đau, corticoid sử dụng lâu ngày, bừa bãi, không đúng cách gây ra nhiều tác dụng không mong muốn.
Từ viêm loét dạ dày tá tràng cho tới xuất huyết nội tạng, rối loạn điều hòa hoạt động các cơ quan như loãng xương.
Hội chứng Cushing do thuốc, suy vỏ thượng thận.
Các thuốc này còn làm giảm hoặc mất các triệu chứng quan trọng, khiến chúng ta dễ bỏ sót các nguyên nhân gốc nguy hiểm.
Như các khối u, viêm tụy cấp, viêm ruột thừa hoặc làm trầm trọng thêm tình trạng một số bệnh như các vấn đề về tim mạch, lao phổi.
Ngoài ra hầu hết các loại thuốc, kể cả thực phẩm chức năng, đều chuyển hóa và đào thải qua gan, thận.
Nên chúng ta có thể vô tình làm tổn thương hoặc làm nặng thêm tình trạng bệnh sẵn có của các cơ quan này.
Việc sử dụng thuốc cần đúng người, đúng bệnh, đúng thuốc, đúng liều và cần thiết hạn chế tối đa tác dụng phụ.
Tốn kém thêm thời gian và chi phí không đáng có.
Việc sử dụng thuốc cần phải có chỉ định theo dõi của bác sĩ sau khi đã được chẩn đoán bệnh.
Chúng ta không nên vì sự tiện lợi trước mắt mà đánh đổi sức khỏe và tính mạng của bản thân và người thân.
Việc dùng kháng sinh không đúng làm cho bệnh không khỏi hoặc tạm thời khỏi.
Nhưng những lần sau, nếu mắc bệnh nhiễm khuẩn, dùng kháng sinh đó sẽ không khỏi do vi khuẩn đã kháng lại thuốc kháng sinh.
Điều này sẽ làm cho bệnh trầm trọng thêm, thậm chí đe dọa tính mạng người bệnh.
Sử dụng kháng sinh bừa bãi còn gây khó khăn cho bác sĩ chữa bệnh.
Bởi vì trên một người bệnh đã dùng nhiều loại thuốc kháng sinh, loại nào cũng dùng không đúng chỉ định.
Gây nên tình trạng vi khuẩn quen thuốc, nhờn thuốc, bệnh khỏi chậm.
Và bác sĩ phải thay đổi nhiều loại kháng sinh, gây tốn kém tiền bạc và thời gian cho người bệnh.
Ngoài ra, sử dụng kháng sinh bừa bãi sẽ ảnh hưởng đến cộng đồng.
Khi có một loại vi khuẩn kháng thuốc, vi khuẩn đó có khả năng chuyển gen kháng thuốc đó.
Cho các vi khuẩn khác cùng loại và cả các vi khuẩn khác loại.
Như vậy, tính kháng thuốc của vi khuẩn nhanh chóng lan ra cộng đồng.
Ảnh hưởng rất lớn đến khả năng chữa trị bằng kháng sinh.
Điều này dẫn đến khi mắc bệnh nhiễm khuẩn, thậm chí có những bệnh thông thường.
Nhưng vì kháng thuốc, con người không có thuốc để chữa.
Sử dụng kháng sinh không đúng, người dùng có khi còn gặp các tác dụng phụ của thuốc như dị ứng.
Nguy hiểm nhất là sốc phản vệ, có thể gây tử vong nếu cấp cứu không kịp thời.
Ngoài ra, thuốc kháng sinh ngoài khả năng tiêu diệt vi khuẩn gây bệnh.
Còn tiêu diệt cả những vi khuẩn có lợi.
Chúng thường có trên da, niêm mạc họng, hầu, mũi, đường ruột, hệ vi khuẩn trí của người bình thường.
Đây là những vi khuẩn tham gia vào hàng rào bảo vệ cơ thể.
Theo cơ chế sống cạnh tranh khi có vi khuẩn lạ xâm nhập vào các vị trí của chúng.
Mặt khác, chúng còn có khả năng sinh ra một số kháng sinh có lợi cho cơ thể, gây nên hiện tượng loạn khuẩn.
Loạn khuẩn đường ruột sẽ gây nên ăn không tiêu, đầy bụng, chướng hơi, gầy sút, suy kiệt.
Với trẻ em và người cao tuổi có thể dễ bị suy dinh dưỡng từ nhẹ đến nặng.
Để hạn chế tình trạng sử dụng kháng sinh bừa bãi, trước hết cần quản lý thật chặt việc mua bán và sử dụng thuốc kháng sinh.
Bao giờ thuốc kháng sinh được bán ra phải có đơn thuốc của bác sĩ.
Người bán thuốc bắt buộc phải lưu đơn của bệnh nhân và phải có biện pháp kiểm tra giám sát chặt chẽ của nhà chức trách.
Khi giám sát chặt chẽ, người dân muốn tự động mua thuốc cũng không thể mua được.
Với bác sĩ khám chữa bệnh, nếu thấy chưa cần thiết, chưa nên sử dụng kháng sinh hoặc hạn chế sử dụng kháng sinh đến mức tối đa.
Bởi vì khi cơ thể có bệnh nhiễm khuẩn đang ở mức độ nhẹ.
Trước tiên, hãy để cơ thể tự chống đỡ bằng cách kháng sinh thể để chống lại các tác nhân nhiễm trùng.
Mặt khác, bệnh đường hô hấp thể nhẹ hầu hết do virus gây ra nên không phải dùng tới kháng sinh để điều trị.
Bên cạnh đó, ngành y tế nên có các hình thức tổ chức tập huấn việc kê đơn kháng sinh thế nào cho đúng.
Đối với các bác sĩ tuyến dưới, đặc biệt cần lưu tâm đến các bác sĩ ở phòng khám, nhất là phòng khám bệnh tư nhân.
Cần có chiến dịch tuyên truyền, giáo dục cho người dân hiểu về tác hại của việc sử dụng kháng sinh bừa bãi và ích lợi của việc sử dụng kháng sinh đúng.
Về phía người dân, cần có ý thức nhất định về sử dụng kháng sinh.
Chỉ dùng kháng sinh theo chỉ dẫn của bác sĩ, tránh tự ý dùng, dùng không hết liều, không đủ thời gian, làm gia tăng tình trạng nhờn thuốc kháng sinh trong cộng đồng.
Bác sĩ khuyến cáo người dân cần tỉnh táo, không mua các túi thuốc không có nguồn gốc, hướng dẫn.
Nếu không hiểu, cần hỏi bác sĩ để nắm rõ liều lượng và tác dụng phụ của thuốc.